Theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết là tính đến sáng nay, ngày 7 tháng 8.
Việt Nam đã có 62.332 ca khỏi bệnh trên 8,5 triệu liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Và sáng ngày 7 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh và 16 tỉnh thành khác có thêm 3.794 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 933 ca trong cộng đồng.
Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 h ngày 6 tháng 8 cho đến 6 h ngày 7 tháng.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận mười 8 ca mắc mới, trong đó có 7 ca tại cộng đồng và 11 ca trong khu cách ly.
Như vậy là cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay là 1.663 ca.
Và trong đó 999 ca ghi nhận trong cộng đồng.
664 ca là đối tượng đã được cách ly.
Thưa quý vị, Bộ Y tế sẽ công bố kết quả tiêm chủng chậm của các tỉnh thành trên phương tiện truyền thông.
Đồng thời tạm dừng phân bổ vaccine trong các đợt tiếp theo.
Đây là nội dung tại công văn khẩn của Bộ Y tế gửi tất cả các đơn vị được phân bổ vaccine trên cả nước.
Theo báo cáo từ Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và Viện Pasteur tp hcm.
Đến nay nhiều đơn vị chưa nhận vaccine tại kho.
Vì vậy, Bộ Y tế quyết định nếu sau ngày.
8 tháng 8, các đơn vị không đến nhận số vaccine sẽ được điều chuyển cho đơn vị khác.
Ngoài ra, cơ quan này cũng xem xét không phân bổ trong các đợt tiếp theo.
Đối với các vaccine có yêu cầu điều kiện bảo quản đặc biệt theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Đơn vị chưa bố trí ngay được trang thiết bị phù hợp.
Phải phối hợp Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Viện Pasteur để nhận vaccine đúng thời điểm.
Bộ Y tế yêu cầu hai cơ quan này phải thông báo ngay cho các đơn vị biết.
Để đến nhận vaccine trong vòng 5 ngày kể khi nhận được quyết định phân bổ.
Trường hợp quá thời hạn trên, viện trưởng các viện phải hoàn toàn chịu trách nhiệm.
Về sự chậm trễ trong việc tổ chức tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Thưa quý vị, huyện Ba Vì là một trong những địa phương của Hà Nội.
Cho đến thời điểm hiện tại đang làm tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Toàn huyện đã nhanh chóng triển khai thiết lập các vùng xanh với lực lượng nòng cốt.
Là các tổ phòng chống covid mười chín cộng đồng huy động người dân tham gia lập chốt.
Bố trí trực bảo vệ 24 trên 24 giờ.
Đồng thời tuyên truyền và vận động mỗi người dân cần tăng cường ý thức chống dịch.
Cùng kiểm tra, giám sát chặt chẽ các di biến động trên địa bàn.
Nhằm chống lây nhiễm dịch covid mười chín từ bên ngoài vào khu dân cư.
Cả hệ thống chính trị và người dân toàn huyện Ba Vì đang nỗ lực.
Để bảo vệ tốt thành quả chống dịch, không để phát sinh dịch trên địa bàn.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Chốt kiểm soát trên đầu cầu Đồng Quang.
Đây là điểm giáp danh giữa xã Minh Quang, huyện Ba Vì với huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Mọi phương tiện và người dân qua đây đều được kiểm soát chặt chẽ.
Rất nhiều trường hợp không đủ giấy tờ, lực lượng chức năng yêu cầu quay đầu xe.
Còn tại những ngõ xóm trong địa bàn dân cư, những vùng xanh cũng được thiết lập.
Có cả các chốt cứng được dựng lên như thế này để đảm bảo yêu cầu về phòng chống dịch. Cụm dân cư của tôi là khoảng hơn 200 hộ. Toàn bộ vận động tuyên truyền nhân dân là 100% nhân dân sẽ ủng hộ và quyết tâm giữ vững vùng xanh, an toàn về dịch bệnh. Bà con chúng tôi tuy nó có bất tiện thật nhưng mà chúng
Rất đồng lòng cùng chung tay với chính phủ để giữ vững cái màu xanh, làm sao sớm được dập được cái dịch này để cuộc sống nó ổn định. Xã Khánh Thượng, huyện Ba Vì.
Hiện nay trên địa bàn xã chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với COVID-19.
Nhưng để giữ thành quả chống dịch, ngay từ đầu xã, 100% người dân qua đây phải khai báo y tế.
Các phương tiện đều phải khử khuẩn mới được vào địa bàn.
Lực lượng công an xã cũng tăng cường công tác tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Gắn với tuyên truyền các chủ trương chính sách về phòng dịch.
Để đảm bảo các vùng xanh của địa bàn huyện Ba Vì thì xã Khánh Thượng thì đã tổ chức lực lượng thường xuyên tuần tra khép kín địa bàn.
Để đảm bảo tuyệt đối rằng là không có những cái người lạ vào địa bàn, không có những cái người về địa bàn mà không được kiểm soát.
Và những cái người mà về địa bàn thì sẽ cách ly tại nhà.
Chúng tôi cũng đã tuyên truyền bà con nhân dân.
Làm sao làm thật tốt, đặc biệt là quyết tâm cùng nhau để mà cả hệ thống chính trị vào cuộc để giữ vững được cái không để tình trạng lây lan trong dịch bệnh trên địa bàn của xã.
Hai nữa là nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó thì đối với chủ trương thì không ngăn sông cấm chợ.
Do vậy là bà con nhân dân vẫn cứ canh tác sản xuất một cách đảm bảo an toàn và công tác phòng dịch thì vẫn được thực hiện một cách nghiêm túc.
Vào lúc này, mỗi người dân thực sự là một chiến.
Sĩ, mỗi gia đình là một pháo đài chống dịch.
Cùng với đó, lực lượng công an huyện Ba Vì với vai trò nòng cốt luôn thực hiện nhiệm vụ kép, tích cực phối hợp các lực lượng khác đẩy mạnh công tác phòng chống dịch.
Ngoài cái việc mà đảm bảo trong công tác phòng chống dịch thì để đảm bảo an ninh trật tự an toàn của bà con nhân dân thì chúng tôi cũng sẽ kiên quyết, cũng sẽ tăng cường trong công tác đấu tranh với các loại tội phạm.
Và trong thời gian tới thì lực lượng công an huyện Ba Vì cũng cùng với các lực lượng chức năng khác của huyện Ba Vì cũng sẽ quyết tâm làm sao giữ vững, đảm bảo vùng xanh trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Không để phát sinh dịch bệnh và lây lan dịch bệnh trên cộng đồng.
Bảo vệ vùng xanh ở cấp độ tế bào, tổ dân phố, ngõ, xóm được xem là vaccine cộng đồng, mũi giáp công hiệu quả trong chiến lược chuyển hướng từ phòng ngự sang phản công.
Chính ý thức tự bảo vệ và sự đồng tâm.
Nhất trí của cộng đồng, tạo lá chắn tốt trước dịch Covid-19, sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Hơn 1.000 que test COVID không hóa đơn chứng từ đang trên đường đưa ra thị trường tiêu thụ vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội phát hiện kịp thời và thu giữ vào chiều ngày 6 tháng 8.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm đã tiến hành kiểm tra điểm bốc xếp hàng hóa đầu ngõ.
phường phú diễn bắc tử liêm
Hồ Tùng Mậu, phường Phú Diễn, Bắc Từ Liêm, Hà Nội, phát hiện Đoàn Xuân Thủy sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại Nghĩa Lợi, Nghĩa Hưng, Nam Định, đang bốc xếp ba thùng cắt tông có biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra số hàng hóa, lực lượng chức năng phát hiện 1.100 que test covid do nước ngoài sản xuất.
Thời điểm kiểm tra, Đoàn Xuân Thủy không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa nói trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản sự việc, mời nam thanh niên cùng số tăng vật về trụ sở để xác minh làm rõ vụ việc.
Cũng vào chiều ngày 6 tháng 8, kiểm tra công ty cổ phần thiết bị nguyên phụ liệu khẩu trang Việt Nam, trụ sở tại phố Trẹm, xã Trạm Lộ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Văn phòng giao dịch LK 34 khu Embassy Garden, phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm cũng phát hiện 143 thùng khẩu trang 3M có dấu hiệu bị giả nhãn hiệu và không có hóa đơn chứng từ.
Ước tính số hàng lên tới 20 chiếc khẩu trang. Tổ công tác đã tạm giữ hàng hóa để xác minh làm rõ.
Liên quan đến các vụ việc giấy đi đường cấp tràn lan không đúng đối tượng, không đúng mục đích, vi phạm các quy định phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Ubnd quận Hải Châu đã quyết định xử phạt vi phạm hành chính hơn 20 triệu đồng đối với một cá nhân và tổ chức có hành vi nói trên.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Hải Châu xử phạt 15 triệu đồng đối với công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng An Hải Minh.
Có địa chỉ ở huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam và xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng đối với cá nhân ông Nguyễn Minh Cảnh.
Chú tại thành phố Đà Nẵng, là công nhân của công ty trên, cùng về hành vi.
Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Trước đó, sáng ngày 3 tháng 8, tại chốt kiểm soát dịch của Công an quận Hải Châu đã phát hiện hai trường hợp là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn An Hải Minh.
Và ông Nguyễn Minh Cảnh có sử dụng giấy đi đường sai quy định, ký và đóng dấu khống nhiều giấy đi đường khác.
Cùng với đó, lĩnh vực hoạt động của công ty này cũng không thuộc trường hợp được Ủy ban nhân dân thành phố cho phép hoạt động trong thời gian giãn cách xã hội.
Nên Ủy ban nhân dân quận Hải Châu thành phố.
Đà Nẵng đã ra quyết định xử phạt và buộc dừng mọi hoạt động của công ty trong thời gian này.
Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Ninh Bình vừa triệu tập và làm rõ hành vi đăng tin sai sự thật liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đối với Quách Công Luận, sinh năm 1995, trú tại huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Trước đó, khi đến khu vực cầu Lập Cập, xã Đồng Phong, huyện Nho Quan, phát hiện chốt phòng chống dịch COVID-19 đang làm nhiệm vụ.
Luận đã sử dụng điện thoại live stream.
Trên hai tài khoản Facebook Luận Dạy Lái và Quách Công Luận với các nội dung sai sự thật về hoạt động của các chốt này.
Tại buổi làm việc, Luận đã thừa nhận hành vi gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng đối với Quách Công Luận theo quy định của pháp luật.
Cùng với việc duy trì nghiêm việc kiểm soát người và phương tiện ra vào tỉnh qua các cửa ngõ giao thông.
Tại các địa bàn hẻo lánh đường rừng, các tổ công tác với nòng cốt là.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh vẫn đang ngày đêm bám địa bàn cùng với người dân phòng ngừa.
Và không để xảy ra tình trạng công dân trở về từ các địa phương khác không thực hiện quy định phòng chống dịch.
Trốn cách ly, tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh xâm nhập lây lan.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây tại địa bàn huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh.
Huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh là địa phương có 3 xã tiếp giáp với các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang.
Địa hình phức tạp, nhiều đồi núi, đường mòn, rất dễ phát sinh tình trạng công dân từ các địa phương khác trở về.
Nhưng không thực hiện quy định phòng chống dịch, trốn cách ly.
Cùng với việc thành lập 4 chốt kiểm soát phòng chống dịch tại địa bàn tiếp giáp.
Công an huyện Ba Chẽ phân công cán bộ bám địa bàn, phối hợp với các tổ tự quản.
Phòng chống covid khu dân cư thường xuyên giả soát kiểm tra các vị trí đường mòn.
Giáp danh với tỉnh bạn, tích cực tuyên truyền cho người dân thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch. Chúng tôi.
Cũng đã phối hợp với công an xã tổ chức đi rà soát tại một số điểm làm ăn như thế này.
Quán triệt đến người dân là khi đi làm tại các nương rẫy như tại các khu vực mà đi làm thuê.
Thì là cứ phát hiện các trường hợp mà đi như là vượt rừng hoặc là vượt qua địa phận mà tỉnh bạn vào của địa phương.
Thì là bà con nhân dân cũng đã rất là chủ động gọi điện báo cho trưởng thôn, đồng chí công an viên.
Cùng với lực lượng chức năng để khép kín địa bàn.
Chúng tôi đã.
Được cái sự nhiệt tình của bà con nhân dân phối hợp với lực lượng tham gia vừa là tuần tra kiểm soát.
Vừa là trực thông tin coi như là các cái người lạ trên địa bàn vào địa phương để chúng tôi kịp thời xử lý.
Với sự phối hợp chặt chẽ giữa nhân dân và lực lượng chức năng.
1 giờ ngày 26 tháng 7, từ nguồn tin của nhân dân, lực lượng chức năng huyện Ba Chẽ đã phát hiện bắt giữ đối tượng Lã Tiến Đạt, sinh năm 1984, di chuyển từ quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, không thực hiện quy định phòng chống dịch, di chuyển qua các.
Tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Lạng Sơn, sau đó định vượt đường rừng qua huyện Ba Chẽ về Tiên Yên.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm và xử lý Lã Tiến Đạt theo quy định của pháp luật.
Thực hiện cái tinh thần chỉ đạo của Tỉnh ủy, mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi tổ dân, gia đình là một pháo đài chống dịch.
Trong thời gian tới thì công an huyện tiếp tục chỉ đạo công an các xã, thị trấn và các đội nghiệp vụ.
Phối hợp với tổ phòng chống dịch Covid cộng đồng cũng như người dân.
Chủ động bám sát địa bàn, nắm chắc di biến động nhân khẩu, lắm hộ, lắm người.
Tuyên truyền vận động đến từng người dân và nêu cao tinh thần cảnh giác tích cực.
Chủ động tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch và chủ động phát hiện, phát giác các hành vi.
Đối tượng không tuân thủ làm trái các quy định về công tác phòng chống dịch và để xử lý nghiêm.
Siết chặt kiểm soát các đường mòn lối mở vào địa phương, ngoài việc duy trì các chốt kiểm soát.
Công an huyện Ba Chẽ tiếp tục phối hợp với các lực lượng quân sự huyện.
Triển khai nhiều tổ công tác, tăng cường tuần tra lưu động tại các địa bàn hẻo lánh, đường rừng.
Kiên quyết không để các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch di chuyển vào địa bàn.